Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ. Sau đây là những tin tức chúng tôi mới cập nhật. Một người phụ nữ tử vong, thi thể được phát hiện trong giỏ xách đặt trong con hẻm ở Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng tại địa bàn này, người dân đã phát hiện thêm hai thi thể tử vong trong phòng trọ. Vào khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 6, người dân sống tại khu nhà trọ trong hẻm 128 Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh không thấy hai vợ chồng sống tại một phòng trọ ra ngoài như hàng ngày nên đã đến gõ cửa để kiểm tra.
Không thấy hai người này trả lời nên mọi người nhìn vào khe hở của phòng trọ và phát hiện người chồng tử vong trong tư thế treo cổ.
Hiện trường được phong tỏa, cửa phòng trọ được phá, mọi người phát hiện thêm thi thể người phụ nữ bên cạnh.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ thuộc Công an tp Hcm điều tra làm rõ.
Trước đó vào lúc 8 giờ cùng ngày, người dân đi qua bãi đất trống trong một con hẻm trên tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, phát hiện thi thể một người phụ nữ bên trong một chiếc túi xách.
Liên quan đến vụ các đối tượng tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk làm cho 9 người tử vong, 2 người bị thương.
Đến nay, cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 74 đối tượng liên quan, thu giữ nhiều vũ khí vật chứng.
Đồng thời ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh đã khẩn trương tập trung triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh.
Để truy bắt bằng được các đối tượng gây ra vụ việc tại địa bàn huyện Chư Quynh, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đến nay đơn vị đã giải cứu an toàn 3 con tin, mời làm việc 109 đối tượng liên quan.
Trong đó tạm giữ hình sự 74 đối tượng để phục vụ công tác điều tra, thu giữ 15 khẩu súng các loại.
Viên đạn cùng nhiều vũ khí, phương tiện, vật chứng khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, và Hoàng Văn Lực.
Cán bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Trường Đại học Tây Bắc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cao Đình Sơn là người đã trực tiếp ký duyệt hồ sơ dự thầu hợp đồng, phụ lục hợp đồng.
Biên bản nghiệm thu, thanh lý hợp đồng, thực hiện gói thầu đào tạo trình độ sơ cấp dưới 3 tháng.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.
Việc thực hiện các nội dung gói thầu được Sơn chỉ đạo Lực thực hiện.
Trong đó có việc lập khống hồ sơ thanh quyết toán tiền công giáo viên để tạo khoản tranh lệch tiền công giảng dạy.
Giữa hồ sơ thanh quyết toán với thực tế chi trả là trên 1 tỷ 300 triệu đồng để thu lợi cá nhân.
Từ nguồn tin tố giác tội phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa phối hợp với công an huyện Tiên Du đấu tranh làm rõ 6 đối tượng có hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo hồ sơ vụ án, Đặng Văn Sâm, chú tại tỉnh Bắc Giang, đã lên mạng thuê máy chủ và tên miền.
Của các nhà cung cấp dịch vụ nước ngoài để xây dựng, tạo lập các website.
Sau đó Dâm đã thuê 5 đối tượng khác biên tập, đăng tải các video có nội dung khiêu dâm, đồi trụy.
Lên các trang web do Sâm quản lý nhằm thu hút nhiều người xem.
Từ đó Sâm đã hưởng lợi tiền quảng cáo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Du đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Văn Sâm, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng còn lại.
Về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý tình trạng sạt lở trên địa bàn, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh Tiền Giang.
Đã tham mưu đề xuất kịp thời cho Ủy ban nhân dân tỉnh cho chủ trương xử lý các điểm sạt lở trên địa bàn.
Với kinh phí xử lý là khoảng trên 67 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của tỉnh để bảo vệ sản xuất và đời sống của người dân.
Trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã xảy ra 78 điểm sạt lở.
Với chiều dài khoảng 8.843 m, trong đó tập trung nhiều ở địa bàn huyện Cái Bè, thị xã Cai Lậy và huyện Châu Thành với 34 điểm sạt lở.
Ngoài những điểm sạt lở nhỏ được tỉnh Tiền Giang đã chủ động sử dụng nguồn ngân sách cấp tỉnh để xử lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh còn kiến nghị Trung ương hỗ trợ kinh phí để xử lý các điểm sạt lở lớn.
Đồng thời địa phương cũng đang kiến nghị Trung ương hỗ trợ triển khai dự án xử lý sạt lở bờ sông Cái Bè, huyện Cái Bè.
Với quy mô đầu tư là 300 tỷ đồng nhằm bảo vệ 560 ha đất sản xuất cũng như an toàn tính mạng và tài sản của người dân địa phương.